Tại tỉnh Lâm Đồng, ngày hôm nay, Hội Chữ thập đỏ tỉnh cũng tổ chức lễ phát động tháng nhân đạo.
Và khai mạc chợ nhân đạo năm 2020 với chủ đề Chung tay vì sức khỏe cộng đồng.
Đây là lần thứ ba liên tiếp tháng nhân đạo được tổ chức với chỉ tiêu hỗ trợ hơn 8.100 xuất quà.
Có tổng giá trị hơn 3 tỷ đồng, trao 4 giếng nước trị giá 35 triệu đồng mỗi giếng.
Đồng thời tiếp tục kêu gọi ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Tại lễ phát động, Hội Chữ thập đỏ tỉnh đã tiếp nhận số tiền ủng hộ hơn 3 tỷ đồng.
Qua 2 năm triển khai tháng nhân đạo, tỉnh Lâm Đồng đã quyên góp được hơn 9,2 tỷ đồng.
Qua đó trợ giúp gần 30 lượt người dễ bị tổn thương, người nghèo và người có hoàn cảnh khó khăn.
Xây dựng 94 căn nhà tình thương, khám bệnh, cấp thuốc miễn phí cho hơn 22.000 lượt người.
Dịp này mô hình chợ nhân đạo cũng đã được tổ chức.
Qua đó đã trợ giúp cho hàng trăm người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.